Một trận động đất mạnh 7,7 độ Richter đã xảy ra tại một loạt các nước ở châu Mỹ Latin.
Bao gồm Cuba, Jamaica và quần đảo Cayman. Hiện chưa có báo cáo về thiệt hại về người.
Và tài sản do trận động đất này gây ra. Trận động đất diễn ra ở vùng biển phía
Nam Cuba, tâm chấn ở khu vực giữa Jamaica, Cuba và quần đảo Cayman.
Ban đầu được ghi nhận ở mức 7,3 độ Richter, có độ sâu 10 km và sau đó được nâng lên 7,7 độ Richter.
Cảnh báo sóng thần đã ngay lập tức được ban hành. Trung tâm Thông tin Sóng thần Quốc tế cho biết.
Các đợt sóng thần với nguyên nhân là trận động đất có thể xuất hiện trong bán kính 300 km kể từ tâm chấn.